Ba tỷ đồng, đó là con số mà Hội Chữ thập đỏ thành phố Hà Nội đã tiếp nhận được ngay tại chương trình.
Trung sức vì nhân đạo và lễ phát động Tháng Nhân đạo 2019 với chủ đề Kết nối, chia sẻ và lan tỏa.
Chương trình được tổ chức nhân kỷ niệm Ngày chữ thập đỏ, Trăng lưỡi liềm đỏ quốc tế mùng 8 tháng 5.
Và kỷ niệm 129 năm ngày sinh của Chủ tịch Hồ Chí Minh, Chủ tịch danh dự đầu tiên của Hội Chữ thập đỏ Việt Nam.
Tại chương trình, ông Nguyễn Sĩ Trường, Ủy viên Thường vụ Trung ương Hội Chữ thập đỏ Việt Nam.
Chủ tịch Hội Chữ thập đỏ thành phố Hà Nội đã kêu gọi các cấp hội chữ thập đỏ trong toàn thành phố.
Các đơn vị, chi hội trực thuộc tập trung huy động mọi nguồn lực, nhân lực, trợ giúp hiệu quả những mảnh đời khó khăn.
Sự phối hợp từ các cơ sở ban ngành, đoàn thể thành phố, sự chung tay từ các cơ quan, doanh nghiệp.
Các nhà hảo tâm mang đến những niềm tin, niềm vui, sự khởi đầu mới cho những hoàn cảnh khó khăn đang cần sự trợ giúp từ cộng đồng. Các hoạt động nhân đạo trên địa bàn thành phố sẽ diễn ra từ ngày mùng 1 đến ngày 31 tháng 5 với các cái hoạt động cứu trợ, trợ giúp, giúp đỡ những người nghèo.
Những người có hoàn cảnh khó khăn, rồi các hoạt động về hiến máu tình nguyện, đăng ký hiến tặng mô tạng nhân đạo. Và dự kiến là trong cái tháng nhân đạo này, chúng tôi sẽ tổ chức khảo sát các cái địa chỉ khó khăn trên địa bàn thành phố để lập danh sách theo dõi các địa chỉ, từ đó vận động các cái nhà hảo tâm, các cơ quan doanh nghiệp để giúp đỡ cho những người nghèo, những người có hoàn cảnh khó khăn.
Và dự kiến là từ 7 đến 10.000 địa chỉ sẽ được giúp đỡ trong cái dịp tháng nhân đạo này.
Với nhiều hoạt động ý nghĩa như phát động tháng nhân đạo 2019, hỗ trợ xây cầu, hỗ trợ mổ tim.
Trao tặng nhà chữ thập đỏ, xe lăn, xe đạp, thẻ bảo hiểm y tế cho các gia đình, các em học sinh có hoàn cảnh khó khăn.
Chương trình bước đầu đã nhận được sự ủng hộ tích cực từ phía người dân và các cơ quan, đơn vị, tổ chức để trợ giúp cho nhiều hoàn cảnh khó khăn.
Tôi rất là cảm động khi mà tôi đã nhận được các nhà hảo tâm để tài trợ cho cháu tôi được mổ tim, thì tôi rất là cảm ơn.
chúng tôi cũng mong muốn là những người có điều kiện như những nhà hào tâm những doanh nghiệp và những cán bộ nhân dân trên đại bàn
Những nhà hảo tâm, những doanh nghiệp và những cán bộ nhân dân trên địa bàn.
Cùng chung tay chung sức để hưởng ứng giúp đỡ những người khó khăn trên địa bàn thành phố Hà Nội.
Một cây làm chẳng nên non, nhiều cây chụm lại thành hòn núi cao. Tôi luôn luôn nghĩ rằng là nếu mà tất cả mọi người cùng có một trái tim nhân đạo.
Và cùng hướng tới một trái tim nhân ái thì xã hội rất nhiều người nghèo sẽ được giúp đỡ.
Năm 2019 tiếp tục là năm thứ hai thực hiện chủ trương của Ban Bí thư Trung ương Đảng về việc chọn tháng 5 là tháng nhân đạo.
Đây được coi là tháng cao điểm toàn dân.
Nhân đạo, đẩy mạnh công tác vận động nguồn lực hỗ trợ các địa chỉ khó khăn vươn lên hòa nhập cuộc sống.
Và trên thực tế, các hoạt động trợ giúp thiết thực đã thể hiện được vai trò chủ động, nòng cốt, cầu nối của Hội Chữ thập đỏ.
Để công tác nhân đạo ngày càng lan tỏa, phát triển mạnh mẽ, đồng thời góp phần giảm nghèo, xây dựng nông thôn mới.
Xây dựng khối đại đoàn kết dân tộc, xây dựng cộng đồng gắn kết, tương thân tương ái.